Hàng chục năm qua, việc di chuyển của người dân thôn Trầm Mé, xã Sơn Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình gặp không ít khó khăn.
Tất cả đều phải nhờ vào chiếc đò ngang.
Tới mùa mưa lũ, hàng trăm hộ dân sống tại đây đều bị cô lập.
Một chiếc cầu kiên cố là khát vọng bao đời nay của người dân nơi đây.
Là một trong những thôn nghèo nhất của xã Sơn Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình, Trằm Mé có gần 300 hộ với hơn 1.200 nhân khẩu.
Người dân nơi đây sống gần như biệt lập với các khu lân cận do cách trở sông nước.
Để thông thương với bên ngoài, hàng ngày người dân phải qua lại trên những chuyến đò ngang hết sức nguy hiểm như thế này.
Tôi treo đâu đây cũng được 8 năm rồi.
Thì thấy cuộc sống vất vả nhiều, thì khó khăn nhiều, nên tôi cũng mong muốn rằng được cấp trên cùng các đoàn.
Thì giúp đỡ có sớm có cái cầu để con em đi học.

thôn trầm mé chỉ có một đường
Thôn Tràm Mé chỉ có một điểm trường nên hàng ngày hơn 100 em học sinh muốn đến được trường.
Đều phải vượt sông bằng chiếc thuyền gỗ chưa được trang bị đầy đủ các thiết bị an toàn.
Vào mùa nước cạn còn qua lại được, riêng vào mùa mưa lũ thì cả làng bị cô lập nhiều ngày.
Việc học hành của các em học sinh cũng vì thế mà gián đoạn.
Nhiều em phải bỏ học giữa chừng vì việc đi lại quá khó khăn.

nhiều em phải bỏ học giữa trường vì việc đi lại quá khó khăn
nhiều em phải bỏ học giữa trường vì việc đi lại quá khó khăn